Liên quan đến vụ doanh nghiệp Tenma của Nhật Bản nghi hối lộ quan chức của Hải quan và Cục Thuế Bắc Ninh.
Với số tiền là 25 triệu yên.
Trong cuộc họp báo chính phủ thường kỳ tháng 5, các đơn vị được Thủ tướng giao kiểm tra.
Đã có những thông tin ban đầu về vụ việc.
Lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo Công an tỉnh Bắc Ninh tiến hành các biện pháp xác minh thông tin.
Công an tỉnh Bắc Ninh đã làm việc với Tema tại Bắc Ninh để thu thập tài liệu.
Ngoài ra, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo các cục nghiệp vụ liên hệ với các đối tác Nhật Bản.
để đề nghị phía đối tác Nhật Bản thu thập cung cấp thông tin.
Như Thủ tướng nói là phải làm minh bạch, rõ ràng và chống thất thu thuế.
Đại diện Bộ Tài chính cũng thông tin thêm, liên quan đến vụ việc này.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Tài chính đã có chỉ đạo thanh tra bộ tiến hành thanh tra toàn diện đối với Cục Thuế.
Và Cục Hải quan Bắc Ninh là hai cơ quan trực tiếp liên quan đến vụ việc này.
Nội dung thanh tra bao gồm thanh tra các vấn đề liên quan đến đoàn kiểm tra thuế.
và đoàn kiểm tra hải quan đối với doanh nghiệp.
Đồng thời, Bộ Tài chính đã chỉ đạo Tổng cục trưởng Tổng cục Hải quan.
Và Tổng cục trưởng Tổng cục Thuế ban hành các quyết định đình chỉ công tác đối với 11 công chức.
Trong đó có 5 công chức Tổng cục Thuế và 6 công chức Tổng cục Hải quan.
Bộ Tài chính đã chỉ đạo thanh tra bộ khẩn trương tổ chức thực hiện.
Và sớm có kết luận thanh tra theo đúng quy định của pháp luật.
Trường hợp phát hiện vi phạm thì xử lý nghiêm minh.
đồng thời ngày hai mươi tám tháng năm thủ tướng chính phủ đã có chỉ đạo tại thông báo số bốn nghìn hai trăm hai mươi ba
4223, giao Bộ Công an khẩn trương phối hợp với Bộ Tài chính và các cơ quan chức năng.
Điều tra làm rõ vụ việc theo phản ánh của báo chí Nhật Bản.
Nếu có vi phạm thì xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Bảo đảm môi trường đầu tư kinh doanh minh bạch và chống thất thu thuế.